Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 và các hoạt động có liên quan đã chính thức kết thúc.
Đây là một trong hai sự kiện quan trọng nhất của năm Việt Nam đảm nhiệm vai trò chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Sự kiện này đã được tổ chức dưới hình thức trực tuyến với sự tham dự của lãnh đạo 10 quốc gia ASEAN.
Với các phiên thảo luận nêu bật hàng loạt trọng tâm của năm Việt Nam đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020.
Như là nhiệm vụ, tầm nhìn và cả yếu tố tình hình mới.
Nội dung trọng tâm của Hội nghị cấp cao ASEAN 2020 được điều chỉnh lại với yêu cầu của tình hình thực tế.
Theo đó tập trung vào kiểm soát đại dịch COVID-19, phục vụ kinh tế và hợp tác nội khối.
Sự thay đổi này được các nước thành viên ASEAN tán đồng và là minh chứng rõ nhất trong sự chủ động thích ứng của Việt Nam.
Nước chủ nhà ASEAN hai nghìn.
Song song với đó.
Trên tinh thần gắn kết hợp tác, nhiều trọng tâm quan trọng khác cũng đã được thống nhất.
Nhấn mạnh trong tuyên bố của Chủ tịch Hội nghị cấp cao ASEAN 36.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 này.
Thì chúng ta đưa ra cái tuyên bố về phát triển nhân lực.
Trong cái đáp ứng cái yêu cầu mà thay đổi công việc, việc làm.
Cái tuyên bố này theo chúng tôi là rất quan trọng.
Nó nhằm thực hiện cái cam kết chung của các nhà lãnh đạo cấp cao ASEAN.
Nhằm hướng tới một cái mục tiêu chung là vì người dân.
Và lấy cái người dân làm mục tiêu, là động lực.
Các nhà lãnh đạo cũng rất là nhất trí với nhau.
Để triển khai các cái sáng kiến do Việt Nam đề ra từ đầu năm.
Và tiếp tục đề nghị các cấp bộ trưởng rồi các cơ quan liên quan.
Thực hiện đầy đủ các cái sáng kiến để bảo đảm mặc dù là có dịch bệnh.
Nhưng ASEAN vẫn tiến triển và vẫn đạt những kết quả như dự kiến.
Các nhà lãnh đạo qua đây thì cũng đã.
Đạt ra được các cái tuyên bố rất hết sức quan trọng.
Trong đó quan trọng nhất là cái tuyên bố chung.
Về tầm nhìn của các nhà lãnh đạo ASEAN.
Về một ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Gắn kết và chủ động thích ứng cũng là thông điệp chính.
Có thể thấy từ hoạt động Đại hội đồng Liên nghị viện ASEAN ipa.
Và sự phối hợp nhịp nhàng giữa IPA và các chính phủ ASEAN.
Bài phát biểu của Chủ tịch Quốc hội Việt Nam.
Với tư cách là chủ tịch IPA.
Lần thứ 41.
Đấy là cái thông điệp chung.
Mà cái thông điệp này do Việt Nam khởi thảo.
Và đã lấy ý kiến thống nhất cao các nước thành viên.
Nhận diện các trọng tâm diễn ra trong tình hình mới.
ASEAN lần thứ 36 tại Hà Nội.
Có cách tiếp cận hướng trực tiếp.
Và đối tượng chủ thể chính của mọi quá trình phát triển.
Đó là con người.
Nhận diện vai trò quyền năng của phụ nữ trong thời đại số.
Vai trò của thanh niên hay vai trò của doanh nghiệp.
Và nâng cao tính thích ứng của các nhóm nguồn lực này.
Là nội dung rất cụ thể được đưa vào phiên họp.
chúng ta đang giả soát lại việc thực hiện năm năm
Trước hết đó là 25 năm thực hiện cái cương lĩnh và chương trình hành động của Bắc Kinh. Và năm nay cũng là năm mà thế giới và khu
với hợp quốc về phát triển bình vững
Hội nghị lần thứ 36 tại Hà Nội.
Truyền đi một thông điệp rõ ràng.
ASEAN đã đoàn kết, gắn bó.
Vượt qua nhiều thời điểm khó khăn trước kia.
Cùng chung tay ứng phó thành công trước dịch bệnh.
Đến thời điểm này.
Và sẽ tiếp tục thích ứng, thay đổi.
Để bắt kịp các yêu cầu hoàn cảnh mới.
Hướng đến một cộng đồng khu vực vững mạnh.
Năng động và cùng phát triển.